Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày thành lập, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện các chỉ tiêu kinh tế kỹ thuật.
Bảo đảm cung cấp điện an toàn và liên tục trên địa bàn các tỉnh thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Năm năm qua, Tổng công ty Điện lực miền Trung luôn phấn đấu hoàn thành tốt chỉ tiêu kế hoạch được giao.
Ngoài nhiệm vụ kinh doanh, đơn vị cũng đã làm tốt công tác xã hội với nhiều hoạt động thiết thực.
Như hỗ trợ khắc phục thiên tai bão lụt, phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng, xây dựng các trường học, ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Vì những thành tích nêu trên, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng cũng đã trao 6 huân chương lao động hạng nhì, 2 huân chương lao động hạng ba.
Vì đã có thành tích góp phần vào xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.